Sau hơn một ngày xét xử, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt ba bị cáo trong vụ lập quỹ trái phép.
Tại Ban Quản lý Dự án Lọc Hóa Dầu Nghi Sơn.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Trần Khắc Hiệp, nguyên trưởng ban quản lý, và Lê Xuân Hoàng, nguyên kế toán trưởng.
Trưởng phòng tài chính kế toán, cùng lĩnh 4 năm tù, Nguyễn Mạnh Tấn, nguyên nhân viên phòng tài chính kế toán.
Lĩnh 2 năm tù về cùng tội lập quỹ trái phép.
Ngoài án phạt tù, tòa còn tuyên buộc bị cáo Trần Khắc Hiệp phải bồi thường 10 tỷ đồng.
Bị cáo Hoàng bồi thường hơn 9,2 tỷ đồng cho PVN.
Hội đồng xét xử cũng xác nhận bị cáo Hiệp đã nộp bồi thường 7,4 tỷ đồng, Hoàng đã nộp hơn 200 triệu đồng.
Bản án sơ thẩm nhận định hành vi của các bị cáo là rất nghiêm trọng.
Vi phạm các quy định về quản lý kinh tế gây thiệt hại cho nhà nước.
Trong đó bị cáo Trần Khắc Hiệp là người chỉ đạo trực tiếp ký 66 hợp đồng tiền gửi có kỳ hạn.
Với MB Thanh Hóa và 13 văn bản thỏa thuận gửi tiền với Ocean Bank Thanh Hóa.
Bị cáo Lê Xuân Hoàng bị hội đồng xét xử đánh giá là đã có hành vi bàn bạc.
Thống nhất với Trần Khắc Hiệp sử dụng 1.550 tỷ đồng do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Lọc hóa dầu Nghi Sơn thanh toán và 50 tỷ đồng do PVN cung cấp.
Để gửi có kỳ hạn, lấy tổng số tiền lãi là hơn 19,2 tỷ đồng để sử dụng chi tiêu, gây thiệt hại cho PVN.
Đối với bị cáo Nguyễn Mạnh Tấn, hội đồng xét xử xác định không được bàn bạc.
Nhưng đã tiếp nhận ý chỉ đạo từ cấp trên trong việc thực hiện hành vi vi phạm.